Vào khoảng giờ 15 phút sáng nay, vụ sạt lở đất bất ngờ xảy ra tại kênh Nha Mân thuộc xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Vụ sạt lở đã khiến 5 căn nhà đổ sập xuống sông, 7 căn nhà khác trong khu vực phải di rời khẩn cấp.
Đoạn sạt lở có chiều dài trên 20 mét, ăn sâu vào đất liền hơn 4 mét, nhấn chìm 5 căn nhà và hệ thống đường dân sinh ở khu vực này.
Vụ sạt lở không gây thiệt hại về người.

Các vật dụng gia đình và bố trí nơi ở tạm thời, đồng thời tiến hành tháo dỡ nhằm tránh những thiệt hại đáng tiếc xảy ra. Kẻ không có chỗ ở, ở đại chứ. Đã sợ bên An Hiệp, sợ đất lở qua nay đó, qua nay mà còn bị lở. Bây giờ nhà nước có giúp đỡ tạo điều kiện cho có cái chỗ ở ổn định. Ủy ban nhân xã.
Tháo dỡ, vận động các hộ dân ở lân cận hiện nay có hiện tượng rạn nứt di dời không ở đây nhằm đảm bảo cho người dân. Trước tình hình trên, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Châu Thành đã kịp thời đến hiện trường, chỉ đạo các lực lượng hỗ trợ, giúp đỡ người dân.
Đồng thời thăm hỏi, động viên các gia đình bị thiệt hại trong vụ sạt lở trên.